Liên quan đến sự cố y khoa chạy thận nhân tạo tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An, sáng nay Sở Y tế Nghệ An đã có buổi họp báo cung cấp thông tin về sự cố này.
Trước đó, thì vào ngày 30 tháng 7, tại tỉnh Nghệ An đã xảy ra sự cố y khoa chạy thận nhân tạo khiến 6 bệnh nhân có biểu hiện sốc nặng.
Ngày 4 tháng 8, Hội đồng chuyên môn Sở Y tế đã đi đến kết luận hệ thống RO có một bộ phận sản xuất nước và tạo nước RO hoàn toàn bình thường.
Hệ thống dẫn nước RO đến các máy có những điểm nối và gấp khúc, tạo điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn phát triển.
Ngay sau khi có nguyên nhân gây ra sự cố y khoa chạy thận nhân tạo, hội đồng kiến nghị phía bệnh viện rà soát lại toàn bộ quy trình, hệ thống chạy thận nhân tạo, thay toàn bộ hệ thống dẫn nước RO theo tiêu chuẩn quy định.
Sở Y tế Nghệ An chỉ đạo Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An phối hợp với các cơ quan chức năng để tiếp tục khắc phục sự cố này, sớm đưa hoạt động trở lại đơn vị chạy thận nhân tạo, phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh cho nhân dân.
Đến thời điểm hiện tại, sức khỏe của 6 bệnh nhân đã dần ổn định.